Sở Du lịch Tp Hcm vừa tổ chức khai mạc lễ hội áo dài Tp Hcm lần thứ 7 năm 2019.
Đây là sự kiện mở đầu cho chuỗi sự kiện trong chiến dịch Thành phố Hồ Chí Minh xin chào, Hello Hồ Chí Minh City.
Nhằm quảng bá điểm đến thành phố Hồ Chí Minh và tái khởi động hoạt động của ngành du lịch thành phố.
Với chủ đề Tôi yêu áo dài Việt Nam, lễ hội áo dài năm nay có sự tham gia đồng hành của nhiều ca sĩ.
Nghệ sĩ, hoa hậu với vai trò đại sứ hình ảnh, trình diễn 15 bộ sưu tập mới theo ba chủ đề chính.
Gồm Tinh hoa đất Việt, Hành trình di sản và sắc màu hội tụ mang đậm chất truyền thống.
Nhưng rất hiện đại của 14 nhà thiết kế nổi tiếng.
500 mẫu thiết kế đều được kết tinh từ các chất liệu truyền thống và hiện đại.
Sau đêm khai mạc, chuỗi hoạt động truyền cảm hứng về áo dài mang tính tương tác cao với cộng đồng.
Sẽ liên tục diễn ra tại các điểm đến du lịch nổi tiếng của thành phố.
Ban tổ chức mong muốn lễ hội năm nay không chỉ truyền cảm hứng về các giá trị nhân văn.
Lan tỏa tình yêu áo dài mà còn quảng bá hình ảnh áo dài Việt Nam.
Quảng bá điểm đến và con người tp hcm khắp thế giới.